Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng chuyên các dịch vụ cho thú nuôi.
Nằm trên đường Cách mạng Tháng 8, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ cháy không có thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ, khói lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Tại cửa hàng Best Center tại địa chỉ 42 đường Cách mạng tháng 8, quận 3, tp hcm.
Do bên trong cửa cuốn bị khóa nên những nỗ lực chữa cháy ban đầu không thành.
Ngọn lửa ngày càng bốc cao và nguy cơ lây sang các khu vực xung quanh.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận 3 đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Các tuyến đường xung quanh cũng bị phong tỏa để lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Đến gần 9 giờ 30 cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu chưa ghi nhận thương vong về người từ vụ cháy.